Tỷ USD vốn FDI, chiếm 22% tổng vốn FDI cả nước. Theo đánh giá của các nhà đầu tư nước ngoài, môi trường đầu tư của thành phố Hồ Chí Minh đã không ngừng được cải thiện qua các năm.
Các chính sách về thuế, hải quan, thủ tục hành chính v.v. đã có sự cải thiện rõ rệt, tạo sự thông thoáng cho doanh nghiệp khi đến đầu tư kinh doanh.
Đến nay đã có 93 quốc gia và vùng lãnh thổ hiện đầu tư kinh doanh tại thành phố Hồ Chí Minh, tập trung chủ yếu vào các lĩnh vực công nghệ cao, hạ tầng giao thông, bán lẻ, vân vân. Thành đoàn thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lễ tuyên dương 9 công dân trẻ tiêu biểu thành phố năm 2018. Đây là những cá nhân hoạt động xuất sắc trên các lĩnh vực quan trọng của đời sống, từ nghiên cứu, ứng dụng khoa học đến khởi nghiệp, sáng tạo trong cải cách hành chính, kỹ thuật sản xuất, văn hóa văn nghệ, thể thao, vân vân.
Thương tại các chợ không lấn chiếm lòng lề đường gây ách tắc giao thông, trở ngại trong công tác vệ sinh, chấm dứt hoạt động chậm nhất là 12 giờ ngày 4 tháng 2. Người dân và hộ gia đình cần phải phân loại, lưu giữ rác sinh hoạt trong nhà vào các ngày 5 và 6 tháng 2. Từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 2 tháng 2 2019, hàng ngàn học sinh sinh viên thành phố Hồ Chí Minh đã ra quân tham gia chiến dịch Xuân tình nguyện năm 2019 với nhiều hoạt động ý nghĩa hướng đến các hoạt động thăm, phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng, chăm lo trẻ em mồ côi, khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn, người già neo đơn, bệnh nhân nghèo, giúp đỡ hỗ trợ học sinh sinh viên, thanh niên công nhân, thanh niên khuyết tật có được mùa xuân đầm ấm hạnh phúc.
Chương trình Xuân Tình nguyện sẽ góp phần quan trọng tạo môi trường để thanh niên, học sinh, sinh viên thành phố rèn luyện nhân cách, năng lực đáp ứng nhu cầu hoạt động xã hội, nhu cầu tình nguyện vì cộng đồng.
Thưa quý khán giả, thống kê cho thấy hiện nay lượng hàng nhập về ba chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh bình quân hàng đêm hơn 9.000 tấn, trong đó 80% là hàng nông sản.
Có nghĩa mỗi ngày sẽ có 240 tấn rác thải hữu cơ thải ra môi trường. Để giải quyết dứt điểm lượng rác thải khổng lồ này là điều không đơn giản.
Hàng năm các chợ phải tiêu tốn chi phí hơn 8,5 tỷ đồng để thu gom, vệ sinh, tiêu độc khử trùng, vận chuyển và xử lý rác thải tại chợ.
Do vậy, khi Sở Công Thương thành phố triển khai chương trình sơ chế ngay tại nguồn đối với mặt hàng nông sản trước khi vào thị trường thành phố Hồ Chí Minh đã được các chợ đầu mối rất ủng hộ.
Đây được xem là giải pháp căn cơ, lâu dài giúp giải quyết tình trạng rác thải tồn đọng hiện nay và xa hơn nữa, tiến tới thực hiện việc truy xuất nguồn gốc đối với tất cả sản phẩm nông nghiệp, nông sản khi vào thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ba chợ đầu mối nông sản của thành phố Hồ Chí Minh thì chợ đầu mối nông sản Thủ Đức là nơi tập trung lớn nhất các mặt hàng nông sản.
Bình quân mỗi ngày có đến hơn 150 tấn rau củ quả, chủ yếu là bắp cải và cải thảo được tập kết tại đây.
Trước khi được các thương lái phân phối đi khắp các quận huyện và địa phương lân cận. Qua sơ chế, nông sản tại chợ đã thải ra lượng rác từ 30 đến 40 tấn mỗi ngày.
Chính vì vậy, ngay từ tháng 3 2018, khi được tiếp cận chương trình sơ chế tại nguồn đối với hàng nông sản do ngành công thương triển khai, chợ đầu mối nông sản Thủ Đức đã nhanh chóng phổ biến, hướng dẫn từng nội dung quy định cụ thể đến các thương nhân.
Cho đến nay, một số mặt hàng nông sản chính như củ cải đỏ, củ cải trắng.
Bắp cải, cải thảo đã được thực hiện sơ chế ngay tại nguồn, giúp giảm lượng rác lớn phát thải tại chợ.
Hiện tại công ty là hàng ngày đều thuê bên công ty môi trường của thành phố dọn tất cả các lượng rác, thu gom cái lượng rác ở nhà lồng chợ A, chợ B và chợ C.
Với cái lượng rác này thì hàng đêm khoảng 80 tấn.
Sau khi mà các mặt hàng củ cải đỏ, củ cải trắng.
Được sơ chế phía trên nguồn thì cái lượng rác này giảm khoảng 20%.
Về phía các thương nhân, trước giờ vốn đã quen với kiểu cách kinh doanh truyền thống.
Là nhập hàng về như thế nào thì phân phối đi các nơi cũng như thế đó, ít chú ý đến việc sơ chế sản phẩm.
Ban đầu, khi được phổ biến những quy định về sơ chế nông sản tại nguồn.
Bà Lê Thị Sương, chủ vườn kinh doanh nông sản từ Đà Lạt về thành phố Hồ Chí Minh cũng có những thắc mắc như vậy.
Tuy nhiên, sau khi tìm hiểu kỹ các quy định.
Nghe ban quản lý chợ giải thích cặn kẽ về lợi ích từ việc sơ chế.
Bà Sương đã quyết định thống nhất với đối tác cung ứng nông sản tại Đà Lạt.
Thực hiện nghiêm túc việc sơ chế sản phẩm tại nguồn.
Kinh nghiệm kinh doanh lâu năm cho bà biết rõ, giá bán sản phẩm sau sơ chế cao hơn trước.
Thậm chí gấp rưỡi, nhưng bù lại giúp tiết giảm được nhiều thứ khác.
Và quan trọng hơn là sản phẩm nhận được sự tin cậy của người tiêu dùng. Chi phí cao hơn rồi giá cũng phải cao hơn rồi. Cái việc sơ chế tại nguồn thì vô đây nó bán nhanh hơn, hàng hóa cũng chạy.
Mỗi ngày, vựa nông sản của bà Sương nhập về từ 3 đến 5 tấn nông sản các loại để bán đi các tỉnh.
Nhờ qua khâu sơ chế trước đã giúp hàng hóa lưu thông nhanh chóng.
Ngày nào đều bán hết ngày đó, không tồn đọng lại như trước.
Nhờ đây, chi phí nhân công cũng tiết giảm được 50% so với trước kia.
Một người giờ có thể đảm đương công việc cho hai người.
Lâm Đồng và Đắk Nông là hai địa phương cung ứng hơn 50% lượng.
Hàng nông sản về thành phố Hồ Chí Minh.
Do vậy, những mặt hàng của hai tỉnh này được ngành công thương ưu tiên lựa chọn triển khai sơ chế trước.
Đến nay, chương trình sơ chế nông sản được triển khai khá thuận lợi.
Tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức hiện đã triển khai sơ chế tại nguồn cho 5 sản phẩm nông nghiệp.
Gồm củ cải đỏ, củ cải trắng, bắp cải, cải sậy và cải thảo.
Thương nhân này họ vẫn chấp hành những cái quy định theo chủ trương của công ty là không được sơ chế ngoài chợ, chỉ được sơ chế lại một vài cái lá ở phía ngoài để chống dập. Ngoài các chợ đầu mối thì các nhà phân phối hàng hóa lớn tại thành phố Hồ Chí Minh như Lotte Mart, Co-op Mart, vân vân.
Cũng đánh giá cao chủ trương thực hiện sơ chế nông sản tại nguồn.
Những cái mặt hàng nông sản khi mà đưa về tiêu thụ tại Lotte Mart thì cũng phải qua cái phần gọi là sơ chế tại siêu thị.
Và hiện nay thì chúng tôi cũng mất thêm một cái phần những cái nhân viên phải sơ chế những cái sản phẩm này tại siêu thị.
Đặc biệt là các sản phẩm về rau củ quả.
Nếu mà chúng ta đưa ra được cái giải được cái bài toán là sơ chế tại nguồn.
Thì nó sẽ giúp ích được rất là nhiều cho khâu phân phối cũng như là từ việc tiêu thụ sản phẩm nó dễ dàng hơn.
Quy định về sơ chế nông sản tại nguồn trước khi về thành phố Hồ Chí Minh.
Đã nhận được sự ủng hộ của các nhà cung ứng cũng như đơn vị phân phối.
Hiệu quả mang lại khá rõ khi giúp giảm thiểu đáng kể lượng rác thải ra môi trường tại các chợ.
Tuy vậy, qua phản hồi thực tế từ các chương trình kinh doanh nông sản.
Để quy định sơ chế đi vào thực tiễn hơn.
Cần phải có sự điều chỉnh cụ thể. Cái giá xanh nó còn xanh thì bán có thể 10 ngàn.
Chỉ có 7 ngàn thôi. Không biết sao nó chọn cái xanh là một đêm mình bán cỡ 300 kg, cái trắng là bán 100 kg bán còn rẻ. Hơn 20 năm kinh doanh hàng nông sản tại chợ đầu mối Thủ Đức.
Bà Nguyễn Thị Hoa Mai đã hiểu quá rõ thói quen cũng như nhu cầu chọn lựa sản phẩm của người tiêu dùng.
Vì thế cho rằng nông sản có loại cần sơ chế, cũng có loại chưa cần sơ chế.
Nếu áp dụng đồng bộ sẽ không mang lại hiệu quả cao nhất.

Sỉ với cái hàng xanh hoặc là nó hao hơn nữa. Thành thử ra bà con người ta là chuộng cái xanh.
Mà người tiêu dùng cũng vậy, người ta cần cái bắp cải xanh để người ta để lâu.
Bước đầu thì chúng tôi ghi nhận những cái phản hồi của thương nhân.
Tại vì cái này là cái nhu cầu và cái thực tế của thị trường như vậy.
Thì chúng tôi sẽ phản hồi lại với lại bên Sở Công Thương để họ có những cái điều chỉnh hợp lý hơn. Trong.
Cái vấn đề này.
Đây cũng là trở ngại mà các thương nhân kinh doanh nông sản.
tại chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn đang gặp phải.
Cái hàng bắp cải, cải thảo thì cái phần này nói chung là ở đây thực hiện rất là tích cực.
Tuy nhiên nó cũng còn một số cái khó khăn của các thương nhân.
Ví dụ như một cái bắp cải nó phải có khoảng là 5 lá, 6 lá màu xanh.
Nó làm như cái dạng này bao bì để mà bảo vệ lấy cái lõi cải nó trong trắng ở bên trong, nó phần non ở bên trong.
Mà trong quá trình mà bốc vác có thể nó dập bên ngoài thì người ta sẽ cắt bỏ phần đó đi.
Thì cái bắp cải nó vẫn bán được nguyên cái giá trị của nó, không bị giảm đi.
Vừa rồi thực hiện nghiêm cái đề án thì cũng đã chặt hết tất cả các cái lá xanh.
Cho nên dẫn đến cái lá trắng nó lại tiếp tục dập.
Cho nên là lại làm cho nó cũng khó khăn trong cái vấn đề là sơ chế.
Đối với công tác sơ chế, đây là một cái việc hết sức là khó khăn.
Nhưng mà thành phố cũng xác định khó cũng phải làm.
Và chúng tôi cũng đã đưa các cái thương nhân, đưa các cái công ty.
Quản lý chợ đầu mối về đến làm việc ở Lâm Đồng, Đắk Nông.
Thì chúng tôi cũng phân tích những cái được, những cái không được.
Những cái khó khăn, những cái thuận lợi trong cái việc mà sơ chế tại nguồn.
Làm sao cái việc sơ chế tại nguồn nó sẽ là cái bước đầu.
Để chúng ta tiến tới việc truy xuất nguồn gốc hàng hóa, sản phẩm.
Đối với tất cả các mặt hàng nông sản thực phẩm khi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thì hiện nay cái vấn đề này nó đang là vấn đề khó.
Thì chúng ta đang triển khai từng bước đi theo các cái quy trình và những cái công đoạn.
Trước thực tế này, thông qua nhiều hội nghị, hội thảo và gặp gỡ trực tiếp các nhà sản xuất.
Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ ra rằng khi thực hiện sơ chế tại nguồn.
Người nông dân hầu như chỉ tốn công chứ không tốn thêm chi phí.
Cho quy trình tái tạo rác hữu cơ thành phân bón.
Và với ba chợ đầu mối sẽ giảm đáng kể chi phí xử lý lượng rác thải phát sinh.
Từ quá trình sơ chế tại chợ.
Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra những giải pháp trọng tâm.
Để thực hiện hiệu quả việc sơ chế tại nguồn trong thời gian tới.
Như tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền, vận động cho thương nhân, thương lái và người nông dân.
Hiểu lợi ích khi sơ chế tại nguồn.
Điều này tạo cho sản phẩm nâng cao giá trị và người dân được hưởng lợi từ đó.
Quan trọng hơn, tránh được tình trạng do không sơ chế, đóng gói bảo quản với điều kiện phù hợp.
Ngay sau khi thu hoạch, dẫn đến giảm giá trị của nông sản như rau củ quả.
Mà qua thực tế cho thấy tỷ lệ hao hụt nông sản sau thu hoạch lên đến 30%.
Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh hôm rồi cũng có đề nghị với Sở Công Thương và Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn các tỉnh.
Sẽ có cái báo cáo cho Ủy ban nhân dân các tỉnh để đồng tình ủng hộ cái chủ trương này của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và có cái chỉ đạo sâu sát cũng như là đồng bộ cho các sở ban ngành huyện.
Các ủy ban dân huyện của các tỉnh để cùng phối hợp thực hiện. Thì như.

làm cơ sở để các tỉnh thành làm cơ sở để các tỉnh thành làm cơ sở để các tỉnh thành
Để khảo sát hoạt động sản xuất, cung ứng, thu gom, sơ chế các sản phẩm nông sản đang phân phối tại ba chợ đầu mối Thủ Đức, Hóc Môn và Bình Điền.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 2019, nông sản khi vào chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh phải qua sơ chế đóng gói.
Từng bước tiến tới quản lý, truy xuất nguồn gốc rau củ quả.
Thưa quý khán giả, quy hoạch phát triển ngành thương mại thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030.
Định hướng đến năm 2030 với mục tiêu đưa sản phẩm có nguồn gốc rõ ràng, chất lượng đảm bảo đến với người tiêu dùng.
Để thực hiện hóa chủ trương đó, thành phố tập trung từng bước nâng cấp ba chợ đầu mối.
Thành các trung tâm bán buôn, xuất nhập khẩu nông sản thực phẩm và địa điểm tham quan mua sắm du lịch khu vực phía Nam.
Trong đó, ưu tiên giải quyết vấn đề an toàn thực phẩm, truy xuất nguồn gốc hàng hóa, vệ sinh môi trường tại các chợ.
Hướng đến hình thành các chợ đảm bảo an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Sau đây, mời quý khán giả cùng theo dõi phóng sự về đề án xây dựng chợ an toàn thực phẩm đang được Thành phố Hồ Chí Minh triển khai.
Chợ Bến Thành được biết đến như biểu tượng đặc trưng của chợ truyền thống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bình quân mỗi ngày có hơn 10.000 lượt khách đến tham quan, mua sắm.
Hơn 20 năm gắn bó với quầy hàng kinh doanh thực phẩm tươi sống tại chợ Bến Thành.
Bà Kim Hoa là một trong những tiểu thương uy tín với lượng khách hàng luôn ổn định.
Vì thế khi chợ được chọn triển khai thí điểm chợ an toàn thực phẩm.
Bà Hoa cũng như nhiều tiểu thương khác rất ủng hộ.
mặt hàng rau củ quả và quầy hàng kinh doanh ăn uống cũng phải áp dụng tiêu chí về mô hình chợ an toàn thực phẩm

thực phẩm kinh doanh tại chợ phải có đầy đủ hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ

Quản lý an toàn thực phẩm thành phố triển khai. Thực phẩm kinh doanh tại chợ phải.
mỗi ngày cũng được ban quản lý kiểm tra chẳng hạn như lấy thức ăn
Hình xuất nhập hàng ngày, phải có giấy xác nhận an toàn thực phẩm.

Với việc cung cấp từ 50 đến 55% thị phần thịt heo cho toàn thành phố.
Chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn là đơn vị thứ hai.
Được chọn lựa xây dựng mô hình chợ bảo đảm an toàn thực phẩm.
Ngay từ đầu, ban quản lý chợ đã triển khai phổ biến quy định đến các tiểu thương.
Đồng thời chuẩn bị các điều kiện quan trọng về cơ sở vật chất tại chỗ.
Đáp ứng các điều kiện khắt khe của chợ an toàn thực phẩm.
Tại đây đã có khu kiểm tra, xử lý những thực phẩm chưa đủ tiêu chuẩn an toàn thực phẩm. Bán ở đây là được 10 năm rồi. Thì hàng ở đây thì mình mua là ở trong chợ là lúc nào là cũng có thú y là kiểm.

Nhất là cái đề án quản lý nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo thì chúng tôi đã hoàn thành được là giai đoạn 1, có nghĩa là thịt heo vào chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn là 100% đã có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Cũng như là được sự kiểm tra chặt chẽ của ngành thú y cũng như là ban an toàn thực phẩm.
Và chúng tôi đang chuẩn bị thực hiện tiếp giai đoạn 2.
Là giai đoạn chất lượng sản phẩm hàng hóa từ chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn.
Đi ra các chợ là bán lẻ để nhận diện được cái đâu là sản phẩm của xuất phát từ chợ đầu mối Hóc Môn.
Thành phố Hồ Chí Minh có 240 chợ đang hoạt động.
Trong đó có 17 chợ loại 1, 53 chợ loại 2.
Chợ loại 3, trong đó có tới 96% chợ truyền thống kinh doanh thực phẩm.
Thành phố đã xây dựng và triển khai đề án mô hình chợ thí điểm đảm bảo an toàn thực phẩm.
Giai đoạn 2016-2020 cùng bộ tiêu chí cụ thể.
Mục tiêu là xây dựng và phát triển mạng lưới chợ truyền thống.
Đáp ứng tiêu chí về an toàn thực phẩm, bảo đảm sức khỏe và quyền lợi người tiêu dùng.
Thưa quý vị và các bạn.
Sự cần thiết phải triển khai sơ chế nông sản ngay tại nguồn hay thực hiện đề án chợ đảm bảo an toàn thực phẩm.
Mục đích cuối cùng là hướng đến xây dựng một chuẩn mực an toàn đối với sản phẩm hàng hóa nông sản.
Khi vào thị trường Thành phố Hồ Chí Minh phục vụ người tiêu dùng.
Đến đây, chúng tôi xin khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Một lần nữa xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.